Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa gửi văn bản đề nghị Ban An toàn Giao thông các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Ra soát kiểm tra về an toàn giao thông và kinh doanh vận tải đối với các tổ chức cá nhân.
Sử dụng xe ô tô cũ hoặc đã thanh lý trong hoạt động vận tải, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, hiện ở nhiều địa phương có tình trạng các tổ chức cá nhân.
Kinh doanh sử dụng ô tô chở khách du lịch trong khu nội bộ hoặc trải nghiệm trên những cung đường đèo dốc.
Những phương tiện được sử dụng trong những dịch vụ này là những xe cũ, đặc biệt một số tổ chức cá nhân.
Không đăng ký kinh doanh vận tải, phương tiện được sử dụng không bảo đảm điều kiện để tham gia kinh doanh.
Các địa phương cần đặc biệt kiểm tra, xử lý nghiêm vi phạm trong hoạt động kinh doanh vận tải khách du lịch.
Bảo đảm các hoạt động này tuân thủ đúng quy định của pháp luật.